Chiều nay, mùng 1 tháng 11, tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với các tỉnh miền Trung.
Gồm Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định và thành phố Đà Nẵng để bàn về công tác khắc phục hậu quả bão số 9 và tìm kiếm cứu nạn tại khu vực này.
Ngoài các giải pháp khắc phục hậu quả và tìm kiếm cứu nạn các nạn nhân của bão lũ, Thủ tướng cũng đề cập tới các giải pháp lâu dài.
Hay vấn đề quy hoạch thế nào để bảo đảm an toàn cho người dân các tỉnh miền Trung trong tương lai.
Dự cuộc họp có đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, cùng lãnh đạo các bộ ngành liên quan và lãnh đạo các địa phương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, điều quan trọng nhất là bàn biện pháp thiết thực để xử lý tình hình khi mà thiệt hại về người và tài sản rất lớn.
Vẫn còn nhiều người mất tích chưa tìm thấy. Thủ tướng yêu cầu các cấp các ngành địa phương có giải pháp cụ thể để đề phòng, khắc phục, xử lý kịp thời hơn để ổn định đời sống người dân.
Thủ tướng cũng đặt vấn đề về lâu dài phải xử lý vấn đề quy hoạch thế nào để bảo đảm an toàn cho người dân trong tương lai.